Một tin vui nữa là hôm qua ngày 1 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần, cả nước ghi nhận giảm gần 1.700 ca mắc COVID-19 so với ngày trước đó.
Trong ngày có gần 40.000 F0 khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.062.058 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 181,4 triệu liều.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các tỉnh, thành phố tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn.
Bảo đảm hiệu quả và an toàn, tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine phòng covid mười chín đã được cấp, không để lãng phí vaccine.
Các đơn vị liên quan thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Các địa phương không được tự đặt ra yêu cầu quy định về phòng chống dịch trái với quy định của Trung ương và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Yêu cầu các cơ sở y tế thực hiện nghiêm chế độ trực Tết, bảo đảm đầy đủ thuốc, sinh phẩm, trang thiết bị.
Và lực lượng cán bộ nhân viên y tế sẵn sàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID-19 và khám chữa bệnh cho người dân trong dịp Tết.
Tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra, tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.